Vào khoảng 1 giờ sáng ngày hôm nay, một nhóm thanh niên khoảng 20 người đang tổ chức đua xe và tụ tập cổ vũ đua xe trái phép.
Trên đường hành lang ven biển phía Nam, đoạn đi qua huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đã bị lực lượng công an huyện Châu Thành bắt quả tang.
Theo đó, vào khoảng thời gian nói trên, nhận được tin báo của người dân có một nhóm thanh niên đang tổ chức đua xe và cổ vũ đua xe.
Trên đoạn đường hành lang ven biển phía Nam thuộc ấp Xua Đũa, xã Vĩnh Hòa Hiệp, huyện Châu Thành.
Công an huyện Châu Thành đã tiến hành chốt chặn vây bắt.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt giữ 13 người, 12 chiếc xe mô tô, trong đó có 2 chiếc xe đã thay đổi đặc tính kết cấu và dùng để đua xe.
Bước đầu qua làm việc, công an đã xác định nhóm thanh niên này đều ngụ ở các huyện trong tỉnh Kiên Giang và thành phố Cần Thơ.
Khoảng một tháng nay, các đối tượng này thường xuyên hẹn nhau tụ tập đến đoạn đường trên vào lúc đêm khuya để tổ chức đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Gây mất trật tự an toàn giao thông. Để tránh bị công an vây bắt, các đối tượng.
Đã phân công người canh đường cảnh giới từ xa.
Hiện công an huyện Châu Thành đã lập biên bản tạm giữ phương tiện để xử lý theo quy định của pháp luật.